Bên lề hội nghị WEF Davos 2019, trong ngày 24 tháng 1 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp, tiếp xúc, dự đối thoại giữa các nhà lãnh đạo cấp cao với chủ đề Thế giới trong thời đại toàn cầu hóa 4.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Chủ tịch điều hành và sáng lập WEF, giáo sư Klaus Schwab và cùng chứng kiến lễ ký thỏa thuận hợp tác về xây dựng Trung tâm Cách mạng Công nghệ 4.0 và ý định thư về xây dựng sáng kiến rác thải nhựa.
Tại buổi tiếp Phó Chủ tịch cấp cao về vấn đề toàn cầu Google Ken Walker, Thủ tướng chia sẻ Việt Nam đang tập trung thúc đẩy phát triển, tạo sự bứt phá về hạ tầng, ứng dụng và nhân lực công nghệ thông tin truyền thông, cải thiện môi trường cạnh tranh kinh doanh, xây dựng các chiến lược và các nhiệm vụ trọng tâm để triển khai phù hợp với xu thế phát triển cách mạng công nghiệp lần thứ tư, thúc đẩy xây dựng hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo quốc gia. Thủ tướng bày tỏ hy vọng Google sớm thiết lập hiện diện thương mại tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga, Thủ tướng khẳng định Hồng Kông luôn là đối tác kinh tế quan trọng của Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, Việt Nam và Hồng Kông cần tăng cường giao lưu tiếp xúc dưới hình thức đa dạng giữa các cơ quan chính quyền, doanh nghiệp và người dân hai bên.
Thủ tướng đánh giá cao việc chính quyền Hồng Kông quyết định miễn thị thực cho người mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ Việt Nam.
Đồng thời đề nghị chính quyền Hồng Kông tạo thuận lợi hơn nữa trong việc cấp thị thực nhập cảnh cho công dân và doanh nhân Việt Nam đến Hồng Kông làm việc, học tập, kinh doanh.